Vào chiều ngày 12 tháng 5, cơ quan chức năng huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai đã kiểm tra hiện trường vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và xe lu đang thi công, khiến một cháu bé bị xe lu cán tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông giữa xe lưu và xe gắn máy đã xảy ra tại đường Nguyễn Huệ, quốc lộ 19 qua Gia Lai, thuộc tổ 7, thị trấn Đắc Đoa vào khoảng 15 h 30 phút chiều.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Đoa cho biết, nguyên nhân ban đầu xác định bà Mai đi vào khu vực công trường đang thi công, điều khiển xe gắn máy qua đường không chú ý quan sát, tài xế Long điều khiển xe lu không chú ý quan sát.
Công an huyện và Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắk Đoa đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.